Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc ngày hôm qua đã phát hiện một chiếc xe ô tô chở 5 người từ các tỉnh Bắc Ninh, Quảng Ninh về.
Mà không xuất trình được phiếu xét nghiệm COVID-19 tại chốt số 1 cầu Xuân Phương ở phường Phúc Thắng, thành phố Phúc Yên.
Vào chiều ngày 3 tháng 8, tại chốt số 1 cầu Xuân Phương, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát Hà Nội.
Do lái xe Nguyễn Ngọc Anh ở huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển.
Trên xe chở theo 5 người đều có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Điện Biên, Hà Giang. Làm.
Bắc Ninh, Quảng Ninh về.
Quá trình kiểm tra, các trường hợp trên không xuất trình được giấy xét nghiệm covid mười chín.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành lập biên bản đối với lái xe và tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng lực lượng y tế tổ chức xét nghiệm nhanh cho chủ xe và 5 trường hợp trên.
Kết quả các trường hợp đều âm tính với covid mười chín.
Hiện cán bộ chiến sĩ công an Vĩnh Phúc làm nhiệm vụ tại chốt số 1 cùng quân chúng nhân dân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Phúc Thắng, thành phố Phúc Yên đã tổ chức quyên góp và đưa 5 trường hợp trên trở về địa phương.